thì chủ cơ sở và người lao động vẫn chủ quan lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy. Chập cháy từ hệ thống điện là nguyên nhân dẫn đến cháy nổ rất cao. Với hệ thống điện xuống cấp, đấu nối bừa bãi như thế này thì nguy cơ xảy ra cháy có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Vì các vụ cháy xảy ra là chủ yếu là sinh ra là từ điện sinh ra. Vì lúc anh sản xuất anh quên anh không tắt máy, anh quên anh không ngắt cầu dao, thì từ đó nó sẽ sinh ra cái nguồn lửa, nguồn nhiệt để không may nó xảy ra cháy, nó liên quan đến con người. Thì đề nghị anh là đây là một trong những cái nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, thì anh phải nhắc cho thứ nhất là gia đình anh, công nhân anh đấy, là trước khi ra về làm sao vệ sinh công nghiệp, tắt điện, rồi tắt những nguồn điện của máy móc mà anh đang sử dụng.
Anh phải kiểm tra trước khi anh đi ngủ. Anh rõ chưa? Nghe sự cảnh của phòng cháy chữa cháy của công an huyện thì tôi sẽ cố gắng khắc phục ngay. Nếu sự cố nó sẽ nổ thì nó sẽ dễ bùng phát.
Tại cơ sở sản xuất này, lối cầu thang thoát nạn thì được chủ cơ sở tận dụng để xếp hàng hóa.
Mà khi xảy ra cháy nó sẽ cháy trên lối thoát nạn thì anh không thể chạy được. Đúng không ạ? Bởi vì nó cháy tầng 3 thì anh bắt buộc anh phải chạy xuống tầng 1. Mà khi mà cháy tầng 1 thì bây giờ lên tầng 3 của anh lối thoát nạn anh toàn anh để tất cả cầu thang này là không được.
Thì đề nghị anh là ngay sau nay anh chuyển ngay vào các kệ đúng nơi anh quy định anh để.
Còn đây là tủ chữa cháy thì bị bịt kín hàng hóa.
Khu vực thắp hương, thờ cúng đặt ngay gần hàng hóa như thế này.
Như vậy, trong khi diễn biến các vụ cháy nổ loại.
Hình nhà xưởng, kho hàng vẫn diễn ra phức tạp.
Thì hàng loạt các yếu tố tiềm ẩn nguy cơ gây cháy xuất phát từ sự chủ quan vẫn tồn tại tại nhiều cơ sở.
Vâng, như vậy chúng ta có thể thấy là thời gian vừa qua.
Hàng loạt các vụ cháy, các kho hàng, nhà xưởng sản xuất vẫn tiếp tục phức tạp.
Đã cho thấy là vẫn có sự lơ là và thiếu ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây chính là lý do mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Kiểm tra và chấn chỉnh ý thức chấp hành công tác đảm bảo an toàn phòng cháy tại tất cả các cơ sở cũng như đơn vị sản xuất.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Bắc Từ Liêm.
Tiến hành tuyên truyền, kiểm tra công tác an toàn cháy nổ tại xưởng in của công ty in Phú Thịnh.
Nằm trong khu công nghiệp Nam Thăng Long.
Đặc thù cơ sở này có nguồn nguyên liệu hóa chất sản xuất là chất dễ cháy.
Do đó công tác an toàn về cháy nổ được đặt lên hàng đầu.
Anh Mai Ngọc Hiệp là thành viên đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ của công ty Phú Thịnh.
Mỗi ngày trước khi công nhân ra về, xưởng dừng sản xuất.
Anh Hiệp đều đi kiểm tra và tắt toàn bộ các thiết bị điện trong xưởng.
Đây được coi là nhiệm vụ quan trọng và rất có ý nghĩa trong phòng hỏa hoạn xảy ra về đêm.
anh hiệp là thành viên đội phòng cháy cháy cháy hàng năm
Trước khi công nhân ra về, chúng tôi cũng thường xuyên là đi kiểm tra một lượt.
Và nhắc nhở mọi người là ngắt cầu trước khi ra về, ngắt cầu dao và rút các cái phích cắm ra khỏi ổ điện.
Doanh nghiệp in Phú Thịnh thì là một doanh nghiệp in có nhiều nguyên liệu và dễ cháy như giấy rồi mực rồi các cái nguyên liệu phụ khác rẻ chứ.
Để công tác phòng cháy chữa cháy được tốt nhất thì công ty cũng đã xây dựng một đội ngũ chuyên nghiệp về phòng cháy chữa cháy.
Gồm có hơn 30 cán bộ công nhân viên ở đại diện các bộ phận.
Nhất là ở các bộ phận như bảo vệ, thường trực và những cái cơ điện hay là những cái đại diện cho các phòng phân xưởng.
Công tác này duy trì thường xuyên và hoạt động 24 trên.
Mang tính chất là gì, bảo vệ an toàn nhất cơ sở như là sử dụng điện.
Tiết kiệm và khoa học, an toàn.
Đối với loại hình kinh doanh sang chiết ga, công tác phòng cháy chữa cháy được tuân thủ theo những quy định nghiêm ngặt.
Người đứng đầu đơn vị này luôn xác định chỉ một giây bất cẩn tại khu vực này là hậu quả khôn lường.
Chính vì vậy, công tác về an toàn phòng cháy chữa cháy luôn là nội dung được đưa vào các cuộc họp hàng tuần.
Đôn đốc, chấn chỉnh ngay các hành vi lơ là, thiếu ý thức của người lao động trong quá trình sản xuất.
Qua cái thứ hai hàng tuần của doanh nghiệp thì doanh nghiệp nào cũng thế, chúng ta phải lên họp và lồng ghép cái phần phòng cháy chữa cháy vào trong cuộc họp.
Chúng ta có họp thường xuyên thì anh em sẽ nhận thức và người quản lý phải có trách nhiệm.
Nếu mà trong hàng ngày thì chúng ta về sau để chúng ta kiểm tra lại cái công việc anh em nào.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo được về cái phòng cháy cháy chúng ta là an toàn hơn.
Còn nếu mà chúng ta cứ lơ là thì cái bà hỏa và lại đốt.
Mong các cơ quan là gọi là có một cái sự gọi là tuyên truyền đến các doanh nghiệp.
Nhắc lại một lần nữa là thứ hai đầu tuần.
Chúng ta họp gì họp lên lồng ghép cái phòng cháy cháy vào.
Thì cái ấy để cho mọi người thường xuyên nó sẽ trở thành gì? Một thói quen.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm hiện tại đã có khoảng 128 cơ sở sản xuất cũng như là kho hàng hóa.
Qua cái đợt kiểm tra tổng rà soát phòng cháy chữa cháy vừa rồi.
Thì đã phát hiện tương đối nhiều cái sai phạm của các doanh nghiệp.
Và trong quá trình kiểm tra đã có xử lý vi phạm và nhắc nhở các doanh nghiệp.
Có những cái sai phạm này.
Thì trong quá trình từ Tết Nguyên đán đến nay.
Quá trình đầu năm kiểm tra rà soát lại một lần nữa.
Thì với ý thức của các cơ sở mặt bằng chung đã có sự tiến bộ rõ rệt.
Vì qua thời gian vừa rồi các cái vụ cháy về kho xưởng cũng rất là nhiều.
Và có những chủ cơ sở đã phải chịu trách nhiệm về công tác quản lý phòng cháy chữa cháy của mình.
Vì vậy là có những cái tấm gương, những bài học như vậy.
Nên là các chủ doanh nghiệp hiện tại đã quan tâm hơn đến công tác phòng cháy cháy.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hầu hết kho, xưởng hiện nay đều có kết cấu bằng thép, tôn với giới hạn chịu lửa thấp.
Khi xảy ra cháy, các công trình này dễ bị biến dạng và sập đổ.
Bên cạnh đó, với diện tích lớn, các nhà kho xưởng thường bố trí nhiều khu vực với công năng khác nhau.
Nhưng giữa các bộ phận này không có tường ngăn cháy.
Chính vì vậy, chỉ từ đám cháy nhỏ nhưng với đặc thù kho xưởng như vậy sẽ rất dễ cháy lan rộng.
Trong khi đó, loại hình kho, xưởng sản xuất có đặc thù là các chủ đầu tư xây dựng sau đó cho các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất thuê lại. Chính vì vậy, trong công tác đầu tư bảo trì và sử dụng hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở này có sự đùn đẩy trách nhiệm giữa chủ đầu tư và bên thuê sử dụng.
Hiện tại các loại hình kho xưởng sản xuất thì đối với nhiều chủ xưởng hoạt động không đảm bảo.
đáp cho thuê
Đã cho thuê một phần cho nên ý thức trách nhiệm của người đi thuê cũng như chủ xưởng là chưa quan tâm sâu đến lĩnh vực phòng cháy cháy.
Dẫn đến cái tình trạng là công tác phòng cháy chưa được còn đùn đẩy cho nhau trong cái việc là thực hiện nhiệm vụ về công tác phòng cháy cháy.
Đối với các cơ sở như này thì đơn vị cũng đã kiên quyết và triệt để để xử lý những trường hợp.
Và tìm ra người có trách nhiệm để xử lý bằng các hình thức để công tác phòng cháy cháy đảm bảo hơn trên.
Những vụ cháy kho xưởng thời gian qua tiếp tục là lời cảnh báo đến các đơn vị doanh nghiệp và các chủ cơ sở trong công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Nếu người đứng đầu đơn vị và từng người lao động vẫn xem nhẹ công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ quan, lơ là trong quá trình sản xuất thì hậu quả do cháy nổ sẽ rất khó lường.